Ngày 27 tháng 5, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với nhóm bị cáo chuyên sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông và làm giả giấy chứng minh nhân dân rồi chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của ngân hàng.
Trước đó, ngày 11 tháng 2 tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Đình Trà 18 năm tù giam.
Võ Đình Sang 20 năm tù giam cùng với hai tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức.
Lương Bảo Diệp 7 năm tù giam về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử, thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa phúc thẩm, nhận thấy các bị cáo có thái độ ăn năn hối cải, thành khẩn khai báo, có khắc phục bồi thường nên hội đồng xét xử tuyên phạt giảm hình phạt cho các bị cáo. Nguyễn Đình Trà từ 18 năm xuống 16 năm tù, Võ Đình Sang từ 20 năm xuống 18 năm tù.